Ngày 6 tháng 12, Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn đã chính thức khai trương đưa vào khai thác sử dụng cảng Tân Cảng Cái Cui nằm bên bờ sông Hậu thuộc quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Với tổng diện tích hơn 7 ha, có hai kho hàng rộng 6.000 m2, cầu tàu dài 180 m, có thể tiếp nhận tàu trọng tải 20.000 tấn.
Đây là cảng container chuyên dụng đầu tiên ở đồng bằng sông Cửu Long được trang bị các phương tiện xếp dỡ hiện đại cho cả hàng container và hàng rời.
Trước đó vào ngày 24 tháng 10, Tân cảng Cái Cui đã đón chuyến tàu container đầu tiên từ Hải Phòng vào.
Việc khai trương cảng Tân Cảng Cái Cui nhằm kết nối liên vùng đồng bằng sông Cửu Long phát triển với cả nước và quốc tế.